Thưa quý vị, chỉ còn hơn 3 tháng nữa là sẽ kết thúc năm 2020, giải ngân vốn đầu tư công đang được các địa phương tập trung thực hiện với quyết tâm cao và những giải pháp thiết thực.
Thái Bình là một trong những tỉnh được đánh giá là có tiến độ giải ngân vốn đầu tư công khá tốt của cả nước.
Hiện tỉnh này đang đẩy nhanh tiến độ, hoàn thành các công trình và hoàn thiện hồ sơ thực hiện giải ngân vốn đầu tư công. Dự án đầu tư xây dựng tuyến đường bộ ven biển.

Chúng tôi là rất là an tâm.
Còn đây là dự án đầu tư xây dựng Thư viện Khoa học Tổng hợp tỉnh Thái Bình, gồm khối nhà chính và hai khối nhà dịch vụ.
Trong đó khối nhà chính có tổng vốn đầu tư là hơn 73 tỷ đồng bằng hình thức đầu tư công.
Sau hơn 7 tháng thi công, dự án đã hoàn thành được khoảng 95%.
Là bố trí vốn chuẩn bị đầu tư cho dự án là 2 tỷ.
Và anh em chúng tôi đã thực hiện giải ngân hết ngay trong năm.
Thế sang đến năm
Vốn là bố trí thêm được 20 tỷ nữa.
Đến ngày 30 tháng 8 là anh em chúng tôi cũng giải ngân hết theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Hiện tại thì dự án được bố trí thêm 10 tỷ nữa.
Hiện tại là đang làm hồ sơ thanh toán.
Đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư công chính là giải pháp cứu cánh cho phát triển kinh tế của tỉnh.
Nhất là trong bối cảnh nền kinh tế chịu tác động của dịch covid mười chín.
Ngay từ đầu năm, tỉnh đã tổ chức triển khai quyết liệt, kịp thời các giải pháp.
Trong đó tập trung tháo gỡ các rào cản, khó khăn của các dự án đầu tư công.
Đến nay, tỉnh Thái Bình đã giải ngân gần 3.000 tỷ đồng, đạt 75% so với kế hoạch vốn được giao.
Và được chính phủ đánh giá là tỉnh có tỷ lệ giải ngân cao so với cả nước.
Với cái việc vào cuộc của hệ thống chính trị từ cấp tỉnh đến cơ sở.
Trong đó chú trọng vào việc vận động tuyên truyền người dân đồng tình ủng hộ trong công tác giải phóng mặt bằng.
Rút gọn các thủ tục về hành chính.
Thì đến nay thì Thái Bình cũng đã thành công, bước đầu thành công trong công tác là đẩy nhanh tiến độ triển khai thực hiện và giải ngân đầu tư công, và dự kiến sẽ phấn đấu hoàn thành 100% giải ngân vốn đầu tư công năm 2020.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ tinh thần.
Phải tạo sự chuyển biến đồng bộ nhằm giải ngân.
Mục tiêu giải ngân hết 100% vốn đầu tư công năm 2020.
Và sẽ duy trì họp hàng tháng để kiểm điểm tình hình, tìm giải pháp tăng tốc giải ngân.
Ubnd tỉnh Thái Bình cũng đã xác định sẽ tiếp tục thực hiện quyết liệt.
Đồng bộ các giải pháp để tháo gỡ kịp thời các rào cản.
Khó khăn, vướng mắc để đẩy nhanh tiến độ thực hiện, giải ngân kế hoạch vốn.
Phấn đấu giải ngân hết số vốn đầu tư công giao năm 2020.